Tại Thanh Hóa, công tác chuẩn bị ứng phó với bão số 7 cũng đang được khẩn trương triển khai thực hiện.
Với phương châm xanh nhà hơn già đồng, đến thời điểm này, hầu hết các địa phương trong tỉnh Thanh Hóa đã thu hoạch trên 90% diện tích lúa mùa và tiến hành gieo trồng cây vụ đông.
Theo chỉ đạo của ngành nông nghiệp tỉnh Thanh Hóa, bắt đầu từ sáng ngày 17 tháng 10, bà con nông dân tạm dừng xuống giống cây vụ đông.
Đồng thời chủ động các biện pháp che chắn, điều tiết nước phù hợp, bảo vệ cây trồng nếu xảy ra mưa lớn.
Tại các huyện miền biển như Nga Sơn, Hậu Lộc, Tĩnh Gia, Sầm Sơn có khoảng 3.014 phương tiện khai thác thủy sản đều có thông tin liên lạc.
Trong đó trên 1.870 tàu neo đậu tại bến nhà và trên 100 tàu đánh bắt xa bờ tránh chú bão tại các tỉnh, thành phố như Hải Phòng, Quảng Ninh.
Số còn lại là các tàu công suất nhỏ đang trên đường về nơi tránh trú bão an toàn.
Cùng với việc kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú bão an toàn, các cấp, các ngành của tỉnh Thanh Hóa đã duy trì lịch trực 24 trên 24 giờ.
Sẵn sàng phương án phòng chống bão, lũ, triển khai phương án sơ tán nhân dân tại những vùng có nguy cơ sạt lở, lũ quét.